Đã gần 45 năm kể từ ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, hôm nay nhìn lại chúng ta có thể khẳng định rằng.
Trường học sinh miền Nam trên đất Bắc là một trong những mô hình giáo dục thành công của nền giáo dục và đào tạo cách mạng của nước ta.
Đó cũng là một trong những tinh hoa quý báu của nền giáo dục nước nhà.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định điều này tại lễ kỷ niệm 65 năm trường học sinh miền Nam trên đất Bắc.
Và 50 năm các thế hệ học sinh miền Nam thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Buổi lễ diễn ra sáng nay, ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội.
Bày tỏ xúc động được gặp lại các thầy cô, những cán bộ, các anh chị và bạn bè đã một thời quây quần gắn bó bên nhau.
Dưới mái trường học sinh miền Nam trên đất Bắc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, nhờ sự yêu thương chăm nom nuôi dạy đặc biệt của Đảng, của Chính phủ, của nhân dân.
Và sự phấn đấu rèn luyện không ngừng của bản thân, đội ngũ hơn 32.000 học sinh miền Nam.
Phần đông đã có những bước trưởng thành vượt bậc.
Có những đóng góp hết sức xứng đáng cho sự nghiệp giải phóng miền Nam, bảo vệ miền Bắc, thống nhất đất nước và xây dựng Tổ quốc. Để nuôi dạy học sinh miền Nam, Đảng và Chính phủ đã cho lập các trường học sinh miền Nam. Việc thành lập hệ thống các trường học sinh miền Nam trên đất Bắc là một chủ trương lớn có ý nghĩa cực kỳ quan trọng, không chỉ thể hiện tầm nhìn rất sáng suốt, sâu rộng mà còn nói lên tình cảm cao quý của Bác Hồ, của Đảng, của nhà nước.
Của ngành giáo dục đối với con em cán bộ đồng bào miền Nam. Có thể nói, trong hoàn cảnh miền Bắc còn muôn vàn khó khăn, lại phải tập trung dồn toàn bộ tinh lực cho sự nghiệp giải phóng miền Nam.
Thì những gì tốt đẹp nhất về nguồn lực trí tuệ, về con người, cơ sở vật chất của miền Bắc thời đó để ưu tiên dành cho học sinh miền Nam.
Tiếp nối truyền thống vẻ vang của các thế hệ học sinh miền Nam đi trước.
Học sinh miền Nam lớp sau đã không ngừng phấn đấu rèn luyện, được Đảng tin yêu, được nhân dân tín nhiệm.
Hàng chục đồng chí.
Nguyên là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, giữ cương vị chủ chốt của các bộ, ban, ngành ở Trung ương.
Nhiều đồng chí là thành viên chính phủ, lãnh đạo tỉnh và thành phố, nhiều nhà khoa học, nhiều văn nghệ sĩ, nhà thơ, nhà báo nổi tiếng.
Đặc biệt, ở thời kỳ đổi mới toàn diện đất nước, rất nhiều những hạt giống đỏ học sinh miền Nam đã khẳng định tên tuổi của mình.
Trên mặt trận phát triển kinh tế, làm giàu cho đất nước.
Các thế hệ học sinh miền Nam, dù ở bất cứ cương vị nào, dù ở nơi đâu.
Cũng luôn ghi nhớ công ơn của Đảng.
Của Bác Hồ và tri ân khắc sâu trong lòng những tình cảm ân tình, sự hy sinh nhường cơm sẻ áo của nhân dân miền Bắc.
Trường học sinh miền Nam đến đất Bắc là một trong những mô hình giáo dục thành công của nền giáo dục và đào tạo cách mạng của nước ta.
Đó cũng là một trong tinh hoa quý báu của nền giáo dục nước nhà.
Từ thành công của mô hình giáo dục trường thiếu sinh quân, đặc biệt thành công của hệ thống trường sinh miền Nam trên đất Bắc.
Đã cho chúng ta nhiều bài học về giáo dục.
Chăm lo chuẩn bị nguồn lực, con người, đào tạo các thế hệ cách mạng cho đời sau.
Đó là bài học về tầm nhìn chiến lược, mục tiêu đào tạo và tổ chức điều hành.
Nhà trường ngày hôm nay không chỉ cần phải dạy kiến thức, dạy kỹ năng sống mà còn phải biết truyền cảm hứng, gợi mở tư duy.
Ngành giáo dục đào tạo nước nhà đã có những bước trưởng thành vượt bậc.
Và hiện nay, cùng với cách cải cách sách giáo khoa, phải tập trung xây dựng đội ngũ giáo.

Chính những phẩm chất đạo đức cao quý, năng lực chuyên môn và lối sống của người thầy.
Có ảnh hưởng vô cùng to lớn đến sự hình thành nhân cách và lối sống của học sinh.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải có hình thức đào tạo sáng tạo phù hợp, nhất là đội ngũ cán bộ kế cận ở các cấp.
Đào tạo lực lượng lao động có kỹ năng trong cuộc cách mạng 4.
Đặc biệt là về phương cách nuôi dưỡng tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào dân tộc của người Việt Nam.
Đặc biệt là đồng bào Việt Nam xa Tổ quốc.
Chú trọng hơn công tác thanh tra giáo dục, nhanh chóng khắc phục xử lý nghiêm các hiện tượng tiêu cực đang gây bức xúc trong xã hội.
Là một ngành chịu nhiều áp lực trong điều kiện kinh tế thị trường, ngành giáo dục và đào tạo đang đứng trước nhiều thách thức.
Nhưng Thủ tướng tin tưởng dù khó khăn đến đâu, chúng ta cũng phải quyết tâm dạy tốt, học tốt.
Bởi đây là một nghề cao quý như Bác Hồ đã dạy.